Như truyền hình Nhân dân và các cơ quan báo chí đã phản ánh về việc nhiều doanh nghiệp đổ phế thải vật liệu xây dựng để làm đường khai thác cát dọc sông Đà Rằng thuộc xã Hòa An, huyện Phú Hòa và xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, làm ảnh hưởng đến môi trường, biến đổi dòng chảy, thất thoát tài nguyên.
Ubnd tỉnh Phú Yên đã có văn bản yêu cầu các cơ quan, chính quyền địa phương liên quan chấn chỉnh hành vi này.
Theo đó, 6 doanh nghiệp liên quan phải tổ chức cắm mốc các điểm khép góc khu vực khai thác khoáng sản cát, lắp đặt trạm cân tại vị trí đưa khoáng sản nguyên khai ra khỏi khu vực khai thác.
Lắp đặt camera giám sát tại các kho chứa để lưu trữ thông tin, số liệu liên quan theo quy định, thực hiện đầy đủ việc báo cáo giám sát môi trường theo cam kết.
Các ngành địa phương phải xử lý nghiêm hành vi đổ xà bần, làm đường vận chuyển cát trên các dòng sông, các con đường này phải được tháo dỡ ngay để khơi thông dòng chảy trong mùa mưa lũ.
Nếu các doanh nghiệp không thực hiện hoàn thành việc khắc phục thì tạm dừng ngay hoạt động khai thác cát và có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định.
Trường hợp các điểm quy hoạch khai thác cát lòng sông không khả thi về phương án khai thác vận chuyển cần loại bỏ khỏi quy hoạch.